Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tổ chức họp báo thông tin đến các cơ quan báo chí về hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Kiên Giang năm 2019 với chủ đề Kiên Giang tiềm năng và cơ hội đầu tư bền vững.
Hội nghị được tổ chức vào ngày 29 tháng 7, dự kiến có sự tham gia của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hội nghị sẽ có các nội dung như công bố danh mục các dự án tỉnh Kiên Giang kêu gọi đầu tư, ký ghi nhớ các dự án đầu tư, trao giấy chứng nhận đầu tư cho một số doanh nghiệp.
Được biết, tỉnh Kiên Giang đã lựa chọn 118 danh mục dự án lớn, ưu tiên mời gọi đầu tư lần này, tập trung trên các lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, sản xuất công nghiệp, môi trường, giao thông vận tải, hạ tầng kỹ thuật khu cụm công nghiệp, nhà ở và phát triển đô thị thương mại, nông thôn, văn hóa thể thao, giáo dục và đào tạo.
Để tạo điều kiện cho các nhà đầu tư, thời gian tới Kiên Giang đã tập trung vào một số khâu đột phá, chính là phát triển đảo Phú Quốc, xây dựng kết cấu hạ tầng và đào tạo nguồn nhân lực và cải cách thủ tục hành chính.